Các nghị sĩ và nhân viên trong Quốc hội Scotland vừa được khuyến cáo mạnh mẽ về việc xóa ứng dụng TikTok.
Kể cả trên các thiết bị cá nhân được sử dụng để truy cập các hệ thống công nghệ thông tin của cơ quan này.
Trong bối cảnh lo ngại về bảo mật.
Trước đó cùng ngày, New Zealand đã tuyên bố sẽ cấm cài TikTok trên các thiết bị có quyền truy cập vào mạng.
Của Quốc hội nước này từ ngày 31 tháng 3 tới do những lo ngại về an ninh mạng.
Quyết định được đưa ra sau khi tham vấn các chuyên gia, cũng như sau các cuộc thảo luận trong nội bộ chính phủ.
Và với các quốc gia khác. Mỹ, Anh, Canada, Bỉ và Ủy ban châu Âu EC gần đây cũng ban bố lệnh cấm tương tự.
Tập đoàn ByteDance của Trung Quốc, chủ sở hữu của TikTok, cho rằng các lệnh cấm là dựa trên những quan niệm sai lầm cơ bản.
Đồng thời khẳng định nền tảng này đã chi hơn 1,5 tỷ đô la Mỹ để tăng cường bảo mật dữ liệu và bác bỏ mọi cáo buộc liên quan.
TikTok hiện thu hút hơn 1 tỷ người dùng trên toàn thế giới, song giới chức nhiều quốc gia lo ngại nguy cơ rò rỉ dữ liệu.
khi sử dụng ứng dụng này.